Hành trình vây bắt nhóm người nhét 100 kg ma túy quanh xe ô tô.
Nhóm đối tượng người ngoại quốc đã nhét 100 kg ma túy quanh một xe ô tô để ngụy trang.
Trên đường vận chuyển từ nước ngoài vào Việt Nam đã bị lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra.
Trước đó lúc 17 h 30 phút ngày 30 tháng 3 tại km 73 200 quốc lộ 9, đoạn qua thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị chủ trì phối hợp đội trinh sát đặc nhiệm.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, đồn biên phòng Thuận, đoàn phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, phòng PC04 Công an tỉnh Quảng Trị và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Tích Say Yasane, 27 tuổi, Lembi Kinh Van Novong, 25 tuổi, Seng Phét Keo Savan, 28 tuổi, Si Samao Si Sombao, 28 tuổi và Seng Phét Keo Noi Vong, 38 tuổi, cùng ngụ tại tỉnh Bolikhamsai, Lào.
Tang vật thu giữ gồm 100 gói ni lông màu vàng và màu trắng có trọng lượng 100 kg là ma túy tổng hợp dạng đá.
Một xe ô tô nhãn hiệu Toyota mang biển kiểm soát Lào.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm 4 đối tượng nữ đang lẩn trốn tại thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, gồm Đuông Si In Thi Lạt, Sục Su Ly Nha Mát, 27 tuổi, On Tham Bun Mi, 27 tuổi và Chăm Sa Mon Vong Vilay, 23 tuổi, cùng ngụ tại Lào.
Đồng thời, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã thông báo cho Công an huyện Sê Pôn, Lào tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây đang ở bản Phương, huyện Sê Pôn, tỉnh Savannakhet.
Qua đấu tranh ban đầu, Tích Sayasane khai ngày 27 tháng 3, đối tượng được một người đàn ông quốc tịch Lào ngụ tại Viêng Chăn thuê vận chuyển 100 kg ma túy đá từ Lào vào Việt Nam để giao cho một đối tượng người Việt Nam tại thành phố Đông Hà với tiền công 30 triệu kíp Lào.
Tuy nhiên, sau đó theo chỉ đạo của đối tượng Lào, Tích Say Yasane đã vận chuyển lên thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa để đánh lạc hướng và tránh sự theo dõi của các lực lượng chức năng Việt Nam.
Khi xe ô tô chở các đối tượng và tang vật vừa đến địa bàn xã Tân Long, huyện Hướng Hóa thì bị các lực lượng phối hợp bắt giữ.
Theo Đại tá Lê Văn Phương, Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị, đây là chuyên án có số đối tượng tham gia và tang vật ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Các đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn xảo quyệt như thay đổi lịch trình và gia cố phương tiện để cất giấu ma túy rất tinh vi nhằm qua mắt các lực lượng chức năng.
Nhưng với sự mưu trí, tinh thần dũng cảm, quyết tâm tấn công, trấn áp tội phạm của cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị và sự phối hợp của các lực lượng chức năng.
Nên chuyên án đã kết thúc thắng lợi, đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, vũ khí, trang bị phương tiện để đáp ứng yêu cầu chính trị, nghiệp vụ, pháp luật và đối ngoại.
Đại tá Lê Văn Phương thông tin, nhằm kịp thời động viên khích lệ các lực lượng phối hợp đấu tranh thành công chuyên án QT324, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã trao tặng bằng khen và tiền thưởng 50 triệu đồng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị trao bằng khen và tiền thưởng 60 triệu đồng cho các lực lượng tham gia phá án.
Người ngoại quốc vận chuyển gần 10 kg ma túy để gán nợ.
Vay 200 triệu đồng của bà Trùm để rồi phải vượt biên trái phép sang Campuchia lấy ma túy về thành phố Hồ Chí Minh để trả nợ.
Chow Wei Hon, 40 tuổi, quốc tịch Singapore, ngụ tại phường 14 quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã phải nhận bản án nghiêm khắc nhất của pháp luật Việt Nam là tử hình.
Cửa khẩu Mộc Bài là cửa khẩu quốc tế đường bộ lớn nhất phía Nam thuộc tuyến biên giới đất liền Việt Nam Campuchia.
Nằm trên trục đường Xuyên Á, quốc lộ 22.
Có vị trí chiến lược quan trọng về an ninh quốc phòng của quốc gia.
Là cửa ngõ của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, giữ vai trò quan trọng trong xây dựng, phát triển kinh tế mở.
Trở thành trung tâm thương mại quốc tế trên trục hành lang xuyên Á vùng Thành phố Hồ Chí Minh thuộc tiểu vùng sông Mekong.
Do vậy, tội phạm ma túy đã lợi dụng việc mua bán, trao đổi hàng hóa, thăm thân, du lịch thuận lợi ở khu vực cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Thu gom ma túy rồi trà trộn vào hàng hóa hoặc đi qua các đường mòn, lối tắt để vận chuyển về tiêu thụ tại nội địa Việt Nam.
Nửa cuối năm 2018 và đầu năm 2019, lực lượng phòng chống ma túy và bộ đội biên phòng công an tỉnh Tây Ninh đã đấu tranh thành công nhiều chuyên án.
Bắt giữ hơn 20 đối tượng, thu giữ trên 50 kg ma túy các loại.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận quá lớn từ việc mua bán, vận chuyển ma túy, các đối tượng vẫn ráo riết tuyển người, tìm cách đưa ma túy từ biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Từ những tài liệu thu thập được.
Tháng 6 năm 2019, Đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm miền Nam, Đoàn 3, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng xác lập chuyên án mang bí số 028A, phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Tây Ninh.
Triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Sau nhiều ngày theo dõi, vào lúc 3 giờ 15 phút ngày 29 tháng 6 năm 2019, tổ công tác của đoàn 3.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Bộ đội biên phòng Tây Ninh.
Dừng kiểm tra hành chính ô tô Toyota mang biển kiểm soát 51G 59797 đang lưu thông trên quốc lộ 22.
Thuộc khu vực ấp Thuận Tây, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Chiếc xe do Dương Hùng Tê, 27 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Cùng đi trên xe là Che Wei Hon, 40 tuổi, quốc tịch Singapore, ngụ tại phường 14, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong hành lý của Choe Wei Hon, lực lượng chức năng phát hiện có 7 bịch ni lông màu vàng có dòng chữ Guan Xinwang.
Bên trong mỗi bịch có chứa chất tinh thể rắn màu trắng, đựng trong ba lô vải, trọng lượng khoảng 7 kg.
Và ba bịch ni lông màu vàng có dòng chữ Guan Xin Wang.
Bên trong mỗi bịch có chứa tinh thể màu trắng, chất rắn, đựng trong đu sách có trọng lượng khoảng 3 kg.
Qua đấu tranh khai thác, Chơ Wei Hon khai nhận tất cả là ma túy.
Sau này, Phòng Khoa học Kỹ thuật Hình sự, Công an tỉnh Tây Ninh cho.
Kết quả giám định, số tinh thể thu được của Choe Wei Hon là ma túy dạng methamphetamine có tổng khối lượng 9.957,27 gram.
Sau gần một năm điều tra, ngày 7 tháng 8 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Tây Ninh mở phiên tòa xét xử bị cáo Chow Wei Hon về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, ngày 22 tháng 6 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Tây Ninh đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Nhưng tuyên trả hồ sơ để điều tra bổ sung, làm rõ lý lịch tư pháp của bị cáo.
Lý do trước đó tại Singapore, bị cáo bị kết án 1 năm quản thúc tại nhà về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tây Ninh, Châu Wei Hon quen biết người phụ nữ tên Quỳnh, không rõ họ tên, địa chỉ, tại quán karaoke ở thành phố Phnom Penh, Campuchia.
Khi biết Châu Wei Hon cần 200 triệu đồng, Quỳnh đã đồng ý cho vay. Sau đó Châu Wei Hon không có tiền trả nên đã làm thuê cho Quỳnh.
Lúc đầu, Quỳnh thuê Trơ Wei Hon vận chuyển điện thoại iPhone, iPad từ Campuchia về Việt Nam, sau đó chuyển sang mặt hàng ma túy.
Châu Wei Hon đồng ý vận chuyển ma túy cho Quỳnh với số tiền công từ 500 đến 1.000 USD mỗi lần.
Làm việc với cơ quan điều tra, Châu Wei Hon khai nhận đã vận chuyển ma túy cho Quỳnh từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh khoảng 5 lần.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Choe Wei Hon mức án tử hình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo quy định tại điểm B khoản 4 điều 250 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Đối với lái xe chở Châu Wei Hon vào đêm ngày 29 tháng 6 năm 2019, Dương Hùng Tê cho biết.
Trước đó tại tp hcm, Dương Hùng Tê quen biết với Quỳnh.
Quỳnh thường để Tê chở đi lấy tiền tại các địa điểm trong thành phố Hồ Chí Minh và chở khách cho Quỳnh.
Vào 21 h ngày 28 tháng 6 năm 2019, Quỳnh điện thoại nói Tê chở Châu Quay Hon đi lên cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Khi đến khu vực vòng xoay gần cầu Đìa Xù, thuộc ấp Thuận Tây, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Thì dừng xe, liên hệ cho đối tượng Út, chưa rõ họ tên địa chỉ, theo yêu cầu của Quỳnh để đưa bị cáo Chơ Quay Hon xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Đến khoảng 3 giờ ngày 29 tháng 6 năm 2019, Út điện thoại cho Dương Hùng Tê yêu cầu đến khu vực bệnh viện huyện Bến Cầu để đón Châu Wei Hon.
Khi T đến điểm hẹn thì thấy Châu Wei Hon đang cầm hai túi xách. Sau đó T chở Châu Wei Hon về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xe đi đến khu vực ấp Thuận Tây, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu thì bị lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra và phát hiện có ma túy.
Tuy nhiên, do chưa bắt được người tên Quỳnh và chỉ có lời khai nhận của Dương Hùng Tê, giữa Dương Hùng Tê và Châu Wei Hon không có trao đổi liên quan đến ma túy.
Ngoài ra không còn tài liệu chứng cứ nào khác nên chưa đủ căn cứ truy cứu trách nhiệm hình sự đối với Dương Hùng Tê là đồng phạm với Tê Wei Hon về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.